Phát biểu ngày hôm nay 30 tháng 10, trong cuộc họp chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh cần phải tiếp tục thực hiện mục tiêu kép.
Trước hết là các bộ ngành địa phương tập trung dồn cả tâm, cả sức, khắc phục nhanh nhất những hậu quả nặng nề.
Mà thiên tai gây ra tại các tỉnh miền Trung, nhanh chóng ổn định cuộc sống cho người dân.
Khẩn trương có phương án chạy đua với thời gian, cứu người là ưu tiên cao nhất.
Không để người dân bị đói rét màn trời chiếu đất.
Đồng thời không được chủ quan lơ là để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Phải quản lý chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh ở các cửa khẩu, theo dõi y tế đối với người nhập cảnh.
Tinh thần là càng khó khăn, chúng ta càng quyết tâm hơn nữa, ý chí hơn nữa để đưa đất nước tiến lên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá công tác phòng chống bão lũ thời gian qua là đồng bộ, quyết liệt.
Cả hệ thống chính trị và nhân dân đã chung sức đồng lòng, chủ động phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai.
Hạn chế tối đa thiệt hại do bão lũ, sạt lở ở miền Trung.
Nhưng do bão lũ lịch sử xảy ra liên tục, lũ chồng lũ, bão chồng bão nên gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Hiện Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt các lực lượng, nhất là quân đội, dồn sức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Chính phủ, các bộ ngành, các địa phương, nhất là các địa phương nằm trong vùng bão lũ.
Dồn sức, cả tâm cả sức, nguồn lực, khắc phục nhanh nhất hậu quả thiên tai nặng nề tại các tỉnh miền Trung.
Nhanh chóng khôi phục lại cuộc sống của người dân.
Các bộ ngành địa phương, nhất là các địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề đợt bão lũ sạt lở vừa qua.
Khẩn trương có phương án để mà chạy đua thời gian cứu chữa người là ưu tiên cao nhất.
Không để người dân bị đói, bị rét, bị mần trời chiếu đất.
Một tinh thần tự cường.
Của cả nước, của nước ta, đặc biệt các tỉnh miền Trung ruột thịt phải vươn lên mạnh mẽ hơn.
Cấp ủy chính quyền ở đây phải có những biện pháp mạnh mẽ hơn để mà phát động nhân dân.
Về dịch bệnh COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát, tạo điều kiện tiếp tục khôi phục kinh tế.
Không được chủ quan lơ là để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Cái này cũng chính là làm tốt rồi.
Nhưng mà tôi lưu ý là phải quản lý chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Theo dõi y tế người nhập cảnh.
Chú ý là năng lực xét nghiệm trên diện rộng.
Khả năng truy vết, dự trữ cần thiết vật tư y tế.
Nhưng mà cần tạo điều kiện hơn để cho chuyên gia, nhà đầu tư đón công dân về nước, bảo hộ công dân.
Thần tốc, thần tốc hơn nữa khi phát hiện có ca nhiễm.
Và tinh thần sẵn sàng, nhất là sẵn sàng của ngành y tế.
Luôn luôn là điểm nóng trong vấn đề này.
Tuy lũ lụt nghiêm trọng nhưng khả năng năm 2020 có thể đạt mức tăng trưởng 2 đến 3.
Nền kinh tế nước ta đã qua đáy của quý 2 và đang phục hồi theo hình chữ V trong quý 3.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần đẩy nhanh tiến trình phục hồi kinh tế.
Nhân rộng mô hình chuỗi giá trị của từng loại sản phẩm ưu tiên.
Đẩy mạnh logistics, hỗ trợ chuỗi cung ứng trong lâm, nông sản.
Tạo năng lực cạnh tranh, thúc đẩy mạnh du lịch trong 2 tháng còn lại.
Thúc đẩy xuất khẩu sang các thị trường như Trung Quốc, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tiếp tục đẩy mạnh tiến độ giải ngân đầu tư công gồm cả vốn ODA.
Tất nhiên phải đảm bảo chất lượng, không được hình thức lãng phí.
Bộ Đầu tư, Bộ Tài chính khẩn trương chủ trì triển khai các chỉ đạo kết luận.
Tại cuộc họp, dứt khoát gắn chặt với trách nhiệm của người đứng đầu và bộ máy phụ trách mảng công việc này.
Thì nhân đây tôi cũng nói luôn các cái địa phương trọng điểm phải làm gương.
Nhất là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh làm gương cả sản xuất, thu ngân sách, kể cả giải ngân vốn đầu tư công.
Thủ tướng lưu ý kích cầu thị trường nội địa 100 triệu dân.
Bộ Thông tin và Truyền thông tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa chiến lược số mà Thủ tướng đã ban hành.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng với Bộ Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Thúc đẩy hơn nữa tháo gỡ vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ các gói hỗ trợ hiện nay.
Đồng thời cũng có thể nghiên cứu sớm đề xuất gói hỗ trợ bổ sung đợt 2 phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì chỉ đạo khẩn trương hoàn thành việc rà soát.
Tiếp thu ý kiến, có điều chỉnh phù hợp với bộ sách giáo khoa lớp 1.
Với tinh thần minh bạch, rõ ràng, có giải pháp hỗ trợ tốt nhất cho học sinh sinh viên.
Các địa phương bị ảnh hưởng mưa lũ bảo đảm duy trì chương trình, nội dung học tập.